Nhất tối ngày 22 tháng 11. Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam nói thẳng về tiến độ vaccine. Hà Nội chuyển hướng phòng chống dịch. Hà Nội nên phong tỏa ổ dịch COVID-19 hẹp, không lạm dụng xét nghiệm gộp mẫu. Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân phường tử vong trong căn nhà hoang, có dấu hiệu tự tử. Xin kính chào quý vị, chào mừng quý vị đã quay trở lại với tin tức COVID-19 mới nhất trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe.
hà nội nên phong tỏa ổ dịch covid mười chín hẹp không lạc dụng xét nghiệm gợp mẫu

Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 150 trên 223 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Bình quân cứ 1 triệu người có 11.210 ca nhiễm.
Đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 1.099.710 ca.
Trong đó có 907.459 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Có hai tỉnh thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong 14 ngày qua, gồm có Yên Bái và Bắc Cạn.
Về tình hình.
Điều trị, số liệu do Sở Y tế các tỉnh, thành phố báo cáo hàng ngày trên hệ thống quản lý COVID-19 của Cục Quản lý Khám chữa bệnh, Bộ Y tế, cdc.kcb.vn.
Về số bệnh nhân khỏi bệnh, bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày là 4.776, tổng số ca được điều trị khỏi là chín trăm.
Về số bệnh nhân nặng đang điều trị là 4.992 ca, trong đó thở oxy qua mặt nạ là 3.408, thở oxy dòng cao HFNC 1.
Thở máy không xâm lấn 129, thở máy xâm lấn 440 và can thiệp ECMO là 8.
Về số bệnh nhân tử vong, từ 17 h 30 ngày 21 tháng 11 đến 17 h 30 ngày 22 tháng 11, ghi nhận 190 ca tử vong tại tp hcm.
Ca gồm ngày 21 tháng 11 50 ca và ngày 22 tháng 11 59 ca.
Trong đó An Giang có 20 ca. Trung bình số ca tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 110 ca. Tổng số ca tử vong do Covid-19 tại.
Việt Nam tính đến nay là 23.951 ca, chiếm tỷ lệ 2,2% so với tổng số ca nhiễm.
So với châu Á, tổng số ca tử vong Việt Nam xếp thứ 10 trên 49 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 28 trên 49 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Thưa quý vị, tại cuộc họp trực tuyến Ban chỉ đạo quốc gia với Ban chỉ đạo 63 tỉnh thành phố.
Mới đây, Thủ tướng Phạm Minh Chính yêu cầu Bộ Y tế tổ chức tổng kết.
Đánh giá về tình hình và các giải pháp phòng chống dịch COVID-19 đợt thứ tư.
Để hoàn thiện chiến lược tổng thể về phòng chống dịch COVID-19.
Đáng chú ý, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam nói thẳng về tiến độ vaccine tại các tỉnh thành.
Vậy cụ thể Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đã nói những gì, cách nhìn, cách nghĩ của Phó Thủ tướng có gì khác?
Hãy cùng Huyền Trang tìm hiểu.
Theo đánh giá đến nay, tình hình dịch cơ bản được kiểm soát trên phạm vi toàn quốc.
Tuy nhiên, số ca bệnh mắc trong cộng đồng đang có xu hướng gia tăng ở nhiều địa phương trên cả nước.
Trong tuần, số mắc cộng đồng tăng tại 35 tỉnh thành phố.
Do mầm bệnh đã tồn tại trong cộng đồng, nhiều ca bệnh không có triệu chứng.
Không rõ nguồn lây và có liên quan đến người trở về từ vùng dịch.
Bộ Y tế nhận định trong thời gian tới có thể sẽ tiếp tục ghi nhận nhiều chuỗi lây nhiễm.
Và tiềm ẩn nguy cơ lây lan dịch bệnh trong cộng đồng.
Nhất là trong điều kiện thời tiết chuyển biến thuận lợi cho sự phát triển lây lan của virus.
Tại cuộc họp, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam cho rằng với tiến độ vaccine nhận về như hiện nay.
Trong tháng 11 sẽ đủ vaccine tiêm hai mũi cho người trên 18 tuổi.
Phó Thủ tướng đề nghị Bộ Y tế không để vaccine về các kho trung gian.
Mà ký quyết định phân bổ ngay cho các địa phương.
Có dự kiến ngày cụ thể để các tỉnh chủ động.
Các tỉnh cần có báo cáo cụ thể về nhu cầu từng loại vaccine.
Và tổ chức tiêm nhanh nhất có thể cho toàn bộ người dân trên địa bàn.
Không phân biệt nhóm đối tượng, độ tuổi.
Bên cạnh việc bảo đảm các loại thuốc điều trị theo chỉ định của bác sĩ.
Như kháng đông, kháng viêm, kháng thể đơn dòng.
Ngành y tế cần bổ sung các loại thuốc kháng virus điều trị sớm cho f.
Đây là đề xuất của nhiều địa phương qua thực tiễn điều trị cho người mới mắc covid mười chín.
Phó Thủ tướng cũng nhấn mạnh, cùng với tiêm vaccine.
Chúng ta phải tích cực tuyên truyền, vận động người dân thực hiện nghiêm thông điệp 5K.
Mới kiểm soát hiệu quả dịch bệnh, khắc phục tâm lý chủ quan, lơ là.
Khi đã tiêm đủ hai mũi hoặc thiếu tin tưởng hiệu quả của việc tiêm vaccine.
Dù số lượng ca dương tính SARS-CoV-2 vẫn ghi nhận vài trăm ca một ngày.
Một số ổ dịch phức tạp, Hà Nội mới đây quyết định cho cách ly F1 tại nhà ở.
Sáu quận, huyện yêu cầu nghiên cứu cho học sinh các khối lớp trở lại trường.
Trong thời gian sớm nhất. Đồng thời, Hà Nội cũng chuyển hướng phòng chống dịch an toàn.
Xuất hiện ca mắc COVID-19 đầu tiên từ đầu tháng 11 đến nay.
Xã Ninh Hiệp, huyện Gia Lâm, Hà Nội là một trong những điểm.
Nóng nhất về dịch Covid-19 trên địa bàn thành phố với 300 trường hợp dương tính.
Ông Nguyễn Đức Hồng, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân huyện Gia Lâm.
Cho biết ổ dịch ở Ninh Hiệp vừa cơ bản đã được khống chế, kiểm soát.
Liên quan đến chùm ca bệnh này, đã xuất hiện thêm chùm ca bệnh.
Tại xã Yên Thường, xã Phù Đổng.
Chúng tôi đã khoanh vùng, ra soát, xét nghiệm toàn bộ người dân khu vực.
Liên quan dịch bệnh, đảm bảo không để lây lan diện rộng, ông Hồng nói.
Trong công bố cấp độ dịch mới nhất của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Hiện tại địa bàn xã Ninh Hiệp đã giảm xuống cấp độ 2, nguy cơ trung bình.
Tuy nhiên, hai xã Yên Thường và Phù Đổng vẫn được xác định ở cấp độ 3.
Theo thống kê của Sở Y tế, Hà Nội hiện vẫn có hơn chục chùm ca bệnh ổ dịch phức tạp.
Nhiều chùm ca bệnh chưa rõ nguồn lây.
Tuy nhiên, điều đáng mừng là một số ổ dịch lớn được đánh giá là nguy hiểm.
Đã cơ bản được khống chế.
Ổ dịch ở phường Phú Đô, Nam Từ Liêm.
Ghi nhận 277 trường hợp dương tính, đã giảm từ cấp độ 4 về cấp độ 3.
Ổ dịch ở xã Tiến Thắng Mê Linh với hàng trăm ca bệnh đã giảm về cấp độ 2.
Nguy cơ trung bình.
Ổ dịch khu vực La Thành, Giảng Võ, Ba Đình với 159 ca mắc cũng cơ bản được kiểm soát.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường Giảng Võ cho biết, đến nay một số trường hợp F.
Đã khỏi bệnh được xuất viện về nhà, một số trường hợp F1 đã hết hạn cách ly.
Chúng tôi khoanh vùng phong tỏa chặt khu vực ổ dịch, một mặt các lực lượng chức năng.
Đảm bảo nhu yếu phẩm, đời sống cho bà con, đồng thời ra soát xét nghiệm triệt để.
Để sớm kiểm soát được dịch bệnh, ông Chiến nói.
Trong 3 ngày gần nhất, Hà Nội vẫn có hơn trăm ca dương tính SARS-CoV-2 ở cộng đồng.
Nhiều khu vực trên địa bàn thành phố phải phong tỏa cách ly y tế tạm thời.
Dù số ca dương tính SARS-CoV-2 tăng cao, nhưng theo thống kê.
Chủ yếu các bệnh nhân ở thể nhẹ không có triệu chứng.
Tỷ lệ bệnh nhân nặng chỉ chiếm năm.
Thành phố đã chuẩn bị kịch bản đáp ứng điều trị cho 100 bệnh nhân thể nhẹ.
Trong đó, cấp thành phố chịu trách nhiệm một nửa, cấp quận huyện xã phường chịu trách nhiệm một nửa.
Sau nhiều ý kiến trái chiều xung quanh các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Thành phố Hà Nội đã có quyết định cho phép cách ly các trường hợp F1 tại nhà.
Ở 26 quận huyện nếu đủ điều kiện.
Riêng bốn địa bàn gồm Hoàn Kiếm, Ba Đình, Hai Bà Trưng và Đống Đa.
Các F1 sẽ cách ly tập trung dưới sự điều phối của Bộ Tư lệnh Thủ đô Hà Nội.
Thành phố giao nhiệm vụ cho lực lượng chức năng nghiên cứu.
Thí điểm điều trị f không triệu chứng tại nhà.
Theo một số chuyên gia, đây là hướng đi đúng của thành phố nhằm tiết kiệm nguồn lực.
Cơ sở vật chất, giảm tài áp lực cho các cơ sở y tế.
Theo Phó Bí thư Thành ủy Hà Nội Nguyễn Văn Phong, nếu xuất hiện 30 ca bệnh trở lên.
Thành phố sẽ chia ra bốn cấp độ điều trị cho các f.
Cụ thể, tại bệnh viện thành phố là cấp độ 1, bệnh viện tuyến quận huyện là cấp độ 2.
Trung tâm y tế xã phường thị trấn là cấp độ 3, cấp độ 4 là khi đã quá tải điều trị tại nhà.
Đáng chú ý, theo chỉ đạo mới nhất của lãnh đạo thành phố, từ ngày 22 tháng 11.
Học sinh lớp 9 trên địa bàn các huyện và thị xã được đi học trực tiếp.
Thành phố yêu cầu sớm cho học sinh các khối lớp đi học trở lại.
Đặc biệt khối lớp 12 đi học trực tiếp, không cần chờ tiêm vaccine.
Tiếp đó cũng tại Hà Nội.
Theo chuyên gia y tế, Hà Nội không nên lạm dụng xét nghiệm gộp mẫu.
Và phải tuân thủ đúng quy trình xét nghiệm để tránh nguy cơ lây nhiễm chéo.
Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Việt Hùng, Phó Chủ tịch Hội Kiểm soát nhiễm khuẩn Hà Nội cho rằng.
Có hai nguyên nhân dẫn đến lây chéo trong khu vực phong tỏa.
Đó là việc người dân còn chủ quan, chưa tuân thủ tốt việc giãn cách.
Phòng chống dịch và việc xét nghiệm không đúng quy trình có thể gây lây nhiễm chéo.
Do vậy, để kiểm soát tốt cần lưu ý hai vấn đề trên. Chia sẻ về nguy cơ lây nhiễm do xét nghiệm không đúng quy trình, ông Hùng cho.
Khi lấy mẫu dịch tị hầu, nếu nhân viên y tế dùng một đôi găng tay.
Không khử khuẩn găng tay sau mỗi lần lấy mẫu, có thể ô nhiễm qua găng.
Nên đây có thể là nguồn lây khi tiếp xúc với người lấy mẫu tiếp theo.
Trước ý kiến cho rằng việc gộp nhiều mẫu khi xét nghiệm gây nhiều bất tiện cho người dân.
Sau khi phát hiện kết quả gộp dương tính, ông Hùng cũng cho hay.
Việc xét nghiệm gộp mẫu đã được Bộ Y tế quy định và nên làm để tiết kiệm chi phí.
Tuy nhiên, không nên lạm dụng gộp nhiều mẫu.
Ví dụ như nên gộp mẫu theo hộ gia đình hoặc với hộ gia đình quá ít người.
Thì gộp cùng với người có liên quan đến hộ gia đình đó.
Việc gộp mẫu quá nhiều từ 10 đến 12 mẫu từ nhiều hộ sẽ gây bất tiện cho người dân.
Khi có kết quả dương tính.
Bên cạnh đó, nhân viên y tế cần có kỹ thuật lấy mẫu nhẹ nhàng, sử dụng dụng cụ tăm bông.
Lấy mẫu mềm mại sẽ không gây đau cho mọi người.
Và quan trọng cần đảm bảo quy trình khi lấy mẫu xét nghiệm.
Theo bác sĩ Trần Hữu Khanh, chuyên gia truyền nhiễm tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đã sống chung với virus thì xác định không thể nào bóc tách F tuyệt đối.
Bài học của tp hcm từ tháng 6, tháng 7 khi phong tỏa và xét nghiệm bóc tách f.
Kết quả không thể bóc hết và dịch bùng phát mạnh hơn.
Ở giai đoạn này, nếu tỷ lệ người dân tiêm đủ một hai mũi vaccine tăng cao.
Thì phong tỏa cả ngõ, cả tổ dân phố khi có ca mắc là không cần thiết.
Chỉ xét nghiệm những người có triệu chứng để phát hiện sớm ca bệnh, bác sĩ Khanh nhận định.
Nhận định chung về tình hình dịch COVID-19 tại Hà Nội, ông Nguyễn Việt Hùng cho rằng.
Mặc dù mỗi ngày Hà Nội phát hiện trên dưới 200 ca mắc mới covid mười chín.
Tuy nhiên, số bệnh nhân mắc trở nặng phải thở máy chiếm tỷ lệ nhỏ.
Không gây áp lực đối với hệ thống y tế điều trị.
Chuyển sang những tin tức khác về Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường tử vong.
trong căn nhà hoang khi nói đi chống dịch.
Được biết, cái chết này có liên quan đến dấu hiệu tự tử.
Cơ quan chức năng thành phố Phan Rang, Tháp Chàm đang tiếp tục điều tra làm rõ nguyên nhân.
Trong quá trình khám nghiệm hiện trường, cơ quan chức năng phát hiện thu giữ một số lọ thuốc ngủ.
Nằm cách thi thể nạn nhân vài mét, không có dấu vết bị tác động bên ngoài vào thi thể nạn nhân.
Gia đình nạn nhân không yêu cầu mổ tử thi.
Nhận định ban đầu của cơ quan chức năng có dấu hiệu nạn nhân uống thuốc tự tử.
Như thanh niên phản ánh, trưa ngày 21 tháng 11, người dân địa phương phát hiện thi thể nữ.
Trong căn nhà hoang trên đường 16 tháng 4, phường Mỹ Bình, thành phố Phan Rang, Tháp Chàm.
Liên báo cơ quan chức năng. Sau khi tiếp cận hiện trường, lực lượng chức năng xác nhận.
Danh tính nạn nhân là HTTT, 35 tuổi, đang giữ chức Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân phường Bảo An.
Theo người dân địa phương, chị T lập gia đình có hai người con.
Tối ngày 20 tháng 11, chị T đưa hai con đến nhà mẹ ruột nhờ trông coi.
Nói là đi làm nhiệm vụ phòng chống dịch ở địa phương.
Đến sáng ngày 21 tháng 11, không thấy chị T về nhà, điện thoại tắt máy.
Nên người nhà tổ chức đi tìm kiếm thì phát hiện thi thể nằm trong căn nhà hoang.
Theo lãnh đạo Ủy ban Nhân dân thành phố Phan Rang Tháp Chàm, chị T là điểm sáng của cán bộ nữ.
Chị năng động và vừa mới được bổ nhiệm Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân phường Bảo An.
Liên quan đến ổ dịch mới phát sinh ở Liên hoan xiếc Việt Nam năm 2021 tại thành phố Hạ Long.
Sáng ngày 22 tháng 11, Giám đốc Sở Y tế Quảng Ninh Nguyễn Trọng Diện cho biết.
Người nào đến xem siếc nên tự đi xét nghiệm bởi ngân sách nhà nước còn gặp khó khăn.
Trước đó, từ chiều ngày 21 tháng 11, nhiều người dân ở thành phố Hạ Long từng dự liên hoan xiếc.
Đã chủ động khai báo y tế với trạm y tế xã phường trong thành phố.
Cách xử lý của các địa phương có phần lúng túng, không thống nhất.
Một số phường như Bạch Đằng, Hà Trung đã lấy mẫu xét nghiệm bằng phương pháp test nhanh.
Ngược lại, một số phường đến đầu giờ sáng ngày 22 tháng 11 chưa lấy mẫu xét nghiệm.
Đối với những người liên quan đến ổ dịch ở Liên Hoan Siếc vì vẫn chưa nhận được thông báo chỉ đạo của thành phố.
Trong đó, trạm y tế phường Hồng Hải đã hướng dẫn người dân về nhà tự cách ly mà không lấy mẫu xét nghiệm.
Vừa qua, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hạ Long Nguyễn Ngọc Sơn cho biết.
Tất cả những người dự Liên hoan xiếc Việt Nam tối ngày 20 tháng 11 đều được coi là F1.
Nên thành phố sẽ lấy mẫu xét nghiệm.
Tuy nhiên, ông Sơn thừa nhận do mới đầu giờ sáng nên việc triển khai ở các địa phương còn lúng túng.
Sau khi nhận được chỉ đạo của Ủy ban nhân dân thành phố Hạ Long, đến 10 giờ ngày 22 tháng 11.
Cán bộ trạm y tế phường Hồng Hải đã bắt đầu gọi điện đến những người đã tham dự liên hoan xiếc.
Quay lại trạm y tế lấy mẫu xét nghiệm SARS-CoV-2 bằng phương pháp RT-PCR.
Thông tin mới nhất từ phía cơ quan chức năng cho biết.
Có ít nhất ba diễn viên của đoàn xiếc có kết quả xét nghiệm dương tính lần một.
Thành phố Hạ Long đã truy vết 45 trường hợp F1 có liên quan đến các điểm ăn nghỉ của đoàn xiếc ở thành phố Hạ Long.
Phong tỏa khách sạn Hạ Long Park, quán cà phê Old Town.
Tổ chức vệ sinh khử khuẩn toàn bộ các khu vực có liên quan đến các ca dương tính.
Tiếp tục truy vết tất cả những người có tiếp xúc và thực hiện sàng lọc, cách ly theo đúng quy định.
Sau thời gian thích ứng an toàn với COVID-19, Tây Ninh, Bình Thuận, Lâm Đồng, Bạc Liêu và Vĩnh Long.
Siết các hoạt động, dịch vụ khi ca nhiễm cộng đồng tăng mạnh.
Ủy ban nhân dân tỉnh Tây Ninh yêu cầu tạm dừng các hoạt động kinh doanh dịch vụ.
Đối với các quán bar, karaoke, vũ trường, massage, internet, trò chơi điện tử.
Trên toàn địa bàn tỉnh.
Các cơ sở dịch vụ ăn uống không tiếp quá 20 người cùng thời điểm.
Không phục vụ rượu bia và đảm bảo giãn cách 1,5 mét giữa người với người.
Khách phải tuân thủ 5K.
Các hoạt động văn hóa thể dục thể thao, cưới hỏi hiếu hỉ, tăng chế.
Nghi lễ tôn giáo tín ngưỡng không bị cấm nhưng chỉ được tổ chức.
Ở quy mô dưới 20 người và đảm bảo tuân thủ nguyên tắc 5K.
Sự kiện nào tổ chức hơn số người kể trên phải được chính quyền địa phương chấp thuận.
Tây Ninh có gần một tháng triển khai quy định tạm thời thích ứng an toàn.
Linh hoạt, kiểm soát có hiệu quả với covid mười chín.
Tuy nhiên, thời gian gần đây, số ca f tăng cao trong cộng đồng.
Các khu công nghiệp tăng cao do nhiều người chủ quan lơ là phòng dịch.
Tỉnh ghi nhận hơn 20.200 ca nhiễm, 206 người tử vong.
Ở khu vực miền Tây, sau khi ghi nhận tổng cộng hơn 9.300 ca nhiễm.
Bạc Liêu yêu cầu không tổ chức các hoạt động tập trung trên 10 người.
Kể cả trong nhà và ngoài trời.
Ngoài phạm vi công sở, cơ sở y tế, điểm lấy mẫu xét nghiệm covid mười chín.
Cơ sở sản xuất kinh doanh, người dân không được ra đường từ 20 h đến 4 h.
Trừ một số lực lượng thực hiện nhiệm vụ đặc biệt khẩn cấp.
Cán bộ nhân viên nhà nước không được ra khỏi tỉnh khi chưa được phép.
Không tham dự đám tiệc trừ đám tang, tiệc cưới trong phạm vi gia đình mình.
Trong đó cố gắng thu xếp không tổ chức tiệc cưới trong thời gian này.
Các quán ăn, nhà hàng chỉ được bán mang về, hoạt động từ 4 giờ đến 19 giờ.
Chợ truyền thống, chợ đầu mối phải được phân luồn và kiểm soát chặt chẽ các biện pháp phòng chống dịch.
Chính quyền các xã phường thị trấn phát phiếu đi chợ hoặc các hình thức khác phù hợp.
Cho các hộ gia đình trên địa bàn.
Tỉnh yêu cầu dừng các hoạt động như vũ trường, karaoke, massage, quán bar, internet, trò chơi điện tử.
Dịch vụ làm tóc, cắt tóc, làm đẹp, spa thẩm mỹ viện.
Các chốt kiểm soát, chốt chặn được thiết lập ở nhiều khu vực, địa bàn diễn biến dịch phức tạp.
Số ca tử vong tuần qua, từ ngày 15 tháng 11 đến ngày 21 tháng 11 ở Đồng Nai tăng gần 77% so với tuần trước đó.
Theo Sở Y tế Đồng Nai, ngày 22 tháng 11.
Độ tuổi trung bình bệnh nhân COVID-19 tử vong là 64.
Như vậy, có thể thấy bệnh nhân COVID-19 Đồng Nai tử vong chủ yếu do bệnh nền.
Số ca nhiễm đang có xu hướng giảm với 4.219 F tuần qua so với tuần trước 5.479 ca.
Đánh giá mức độ dịch, Đồng Nai đang ở cấp độ 2.
Nguy cơ trung bình.
Tuy nhiên, Sở Y tế Đồng Nai nhận định tình hình dịch bệnh sắp tới vẫn còn phức tạp.
Khó kiểm soát số ca nhiễm trong bối cảnh mở cửa các hoạt động kinh tế xã hội bình thường mới.
Nguồn lây chủ yếu ở các địa điểm có nguy cơ cao như chợ dân sinh, siêu thị, cơ sở sản xuất, khu nhà trọ.
Trẻ em nguy cơ lây nhiễm cao khi đến trường trở lại nhưng chưa hoàn thành tiêm chủng.
Để xây dựng và phát triển kênh, chúng tôi rất mong nhận được những ý kiến đóng góp của tất cả cộng đồng.
Còn bây giờ, xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.